Theo thống kê, mỗi năm ngành thủy sản đóng góp hơn 3% tổng giá trị sản phẩm quốc nội.
Sản phẩm thủy sản của Việt Nam đã có mặt tại nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong đó ngao là một trong bốn sản phẩm nuôi trồng thủy sản chủ lực của nước ta.
Để nắm bắt cơ hội thị trường cũng như tham gia thị trường trên diện rộng.
Việc thực hành sản xuất bền vững và gắn kết theo chuỗi luôn là ưu tiên hàng đầu của các doanh nghiệp thủy sản.
Và là xu hướng chung của thị trường.
Hôm qua 15 tháng 12, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã công bố chứng nhận ASC đầu tiên.
Tại Việt Nam và trên thế giới cho ngao Meretrix lyrata.
Nghề nuôi ngao Meretrix lyrata có nguồn gốc từ vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Được nghiên cứu sản xuất giống nhân tạo và đưa vào phát triển nuôi ở hầu hết các tỉnh ven biển.
Có những bước phát triển mạnh mẽ cả về diện tích và sản lượng nuôi, đã và đang vươn lên.
Trở thành một trong bốn ngành thủy sản nuôi công nghiệp chủ lực của Việt Nam.
Bao gồm tôm, cá cha, cá rô phi và ngao.
Nói rằng là thiên nhiên rất là ưu ái cho các vùng biển ven các tỉnh ven biển miền Bắc mình.
Có thể từ Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định và Ninh Bình là những tỉnh có thể phát triển nuôi trồng ngao rất là tốt.
Nhóm sản phẩm nhuyễn thể gồm các sản phẩm mà chúng ta thường biết như là mực, ngao, rồi hàu, vân vân.
Là một trong những nhóm trọng điểm.
Và cái nhóm này thì chiếm khoảng trong top 5.
Xuất khẩu thủy sản của chúng ta.
Tức là chiếm khoảng 77,7% với một cái kim ngạch xuất khẩu là khoảng 659 triệu USD.
Và hiện nay chúng ta thấy rằng là các cái tỉnh mà trọng điểm về sản xuất nuôi trồng của cái nhóm nhuyễn thể này.
Thì đa phần là cái tỉnh duyên hải đồng bằng sông Hồng.
Và với một cái diện tích hiện nay khoảng tầm 41.000 hecta.
Diện tích nuôi ngao và các loài nhuyễn thể tính đến năm 2019 ước khoảng 41.500 ha.
với tổng sản lượng gần 310 tấn.
Kim ngạch xuất khẩu năm 2019 đạt gần 94 triệu đô la Mỹ, trong đó ngao là 63 triệu đô la Mỹ.
Các sản phẩm ngao Meretrix lyrata của Việt Nam được ưa chuộng tại thị trường nhiều nước trên thế giới.
Như các nước châu Âu, Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Trong đó, thị trường châu Âu chiếm tỷ trọng 52% tổng sản lượng ngao xuất khẩu của Việt Nam.
Thị trường xuất khẩu là thị trường quan trọng.
Mỗi khách hàng thì nó có những cái yêu cầu riêng nên là tất cả những cái tiêu chuẩn của khách hàng mình đều phải đáp ứng.
Thì nó có mấy cái tiêu chuẩn cơ bản.
Thứ nhất là về màu sắc, thứ hai về kích cỡ và thứ ba là cái lượng cát bên trong.
Và đặc biệt là nó không có những con ngao mà nó bị hỏng ở bên trong khi mà xuất khẩu ra nước ngoài.
Ngành ngao thời gian vừa qua cũng đối mặt với nhiều khó khăn thách thức, đặc biệt là các rào cản kỹ thuật.
Vấn đề kiểm dịch, truy xuất nguồn gốc sản phẩm và những yêu cầu ngày càng cao của nước nhập khẩu.
Với các hệ thống chứng nhận dày đặc.
Nếu Việt Nam giải quyết được những khó khăn trên thì sẽ khai thác hiệu quả diện tích bãi triều ven biển.
Và tạo công ăn việc làm cho khoảng 200.000 lao động tại các địa phương của Việt Nam.